Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc hiện xuất hiện các ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng rất phức tạp.
Vì liên quan đến đám cưới có nhiều người từ các địa phương khác tới tham dự.
Tại thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo đã phải thực hiện xét nghiệm COVID-19 toàn dân do trên địa bàn xuất hiện F0 trong đám cưới.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại đám cưới trên địa bàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Tam Đảo đã khẩn trương khoanh vùng, xét nghiệm toàn bộ người dân tổ dân phố Sơn Long.
Thị trấn Hợp Châu và những người có tiếp xúc liên quan đến các ca bệnh.
Huyện đã ra soát xác định 214 trường hợp F1, trong đó có 97 trường hợp là ngoài địa bàn tổ dân phố Sơn Long.
Lấy mẫu test nhanh 907 trường hợp cho người dân tổ dân phố Xuân Long và lấy 166 mẫu xét nghiệm real-time PCR là các trường hợp F1, F2 có tiếp xúc gần với 2 ca F0.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Tam Đảo nhận định đây là những ca bệnh phát hiện trong cộng đồng rất phức tạp.
Vì liên quan đến đám cưới, có nhiều người từ các địa phương khác tới tham dự, nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng rất cao.
Hiện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện đang khẩn trương rà soát các trường hợp liên quan để xét nghiệm tầm soát, khoanh vùng, dập dịch, không để lây lan ra cộng đồng.
Thị trấn Hợp Châu đã phong tỏa toàn bộ tổ dân phố Sơn Long, lập 6 chốt kiểm soát dịch bệnh ra vào tổ dân phố.
Các trường học trên địa bàn thị trấn đã tạm dừng dạy học trực tiếp, chuyển sang dạy học trực tuyến đối với các khối tiểu học và trung học cơ sở.
Trước tình hình nhiều ca bệnh dương tính với COVID-19 và các trường hợp F1, F2 có tiền sử dịch tễ liên quan đến việc tham gia đám cưới, đám tang.
Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Vĩnh Phúc đã có hướng dẫn cấp bách tạm thời.
Thích ứng linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong việc cưới việc tang trên địa bàn tỉnh.